Còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thời điểm này, các hộ dân trồng hoa tại tỉnh Hải Dương đang tất bật trồng và chăm sóc các loại hoa.
Bảo đảm cung ứng cho thị trường dịp Tết.
Gia đình bà Phan Thị Thành có diện tích hai mẫu trồng hoa để phục vụ thị trường Tết.
Bà đã chuẩn bị giống từ tháng 8 âm lịch.
Dịp này gia đình trồng 10 vạn hoa cúc vàng, 2 vạn hoa dơn, hoa đồng tiền 3.000 cây.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây cũng là lúc các nhà vườn trồng đào tại xã Tân Hưng, thành phố Hải Dương đang tập trung chăm sóc.
Theo các nhà vườn ở đây thì hoa đào từ đầu năm phát triển khá thuận lợi.
Trong tháng 12 khi đào tuốt lá, rất cần thời tiết rét để ngủ đông, tích lũy dinh dưỡng cho bông to đẹp.
Thì miền Bắc đã trải qua những đợt không khí lạnh nhất từ đầu mùa.

đem lại giá trị kinh tế cao nhất cho bà con nông dân vùng trồng hoa